Thưa quý vị, chỉ chưa đầy 30 phút sau khi xe khách lao xuống vực vào rạng sáng ngày 23 tháng 1.
Đã có mặt tại hiện trường, tận dụng thời gian vàng đưa từng nạn nhân bị mắc kẹt dưới vực sâu để cấp cứu kịp thời.
Mưa lạnh cùng với địa hình hiểm trở, một bên là thác nước chảy xiết, một bên là dốc đứng trơn trượt.
Nhưng mà các đồng chí đã vượt bao hiểm nguy, sẵn sàng đối mặt.
Bởi niềm vui, niềm hạnh phúc của người lính làm công tác cứu nạn cứu hộ là được cứu được nhiều mạng người. Tay chân là còn ấm không? Ai kiểm tra còn ấm không? Cầm cái tay thử ấm không nè? Khi đến hiện trường thì nạn nhân là nằm rải rác hai bên sườn rất là nhiều, nhiều người nó là.
Kêu cứu, rồi khóc, than, nhiều người bị thương, nên là những cái hình ảnh rất chi là xúc động.
Chúng tôi nhanh chóng triển khai các phương pháp, biện pháp cứu nạn cứu hộ.
Tranh thủ phút vàng, giờ vàng để cứu nạn nhân nhanh nhất.
Khi mà vào trong khoang xe thì đầu tiên là bên.
Cái kính phía trước lái là toàn bộ là bị vỡ nát hết.
Và cái khung xe mà trong quá trình mà nó lật ấy, là bị chèn ép rất là hẹp, không gian rất là hẹp.
Rất là nhiều cái yếu tố nguy hiểm, chìa khóa xe nó chưa tắt, nguy cơ là rò rỉ xăng dầu gây cháy nổ.
Trong quá trình chúng tôi vào thì rất là nhiều cái yếu tố nguy hiểm, trời thì mưa rất là to, mưa rất là to.
Xe thì nó lật ở tư thế là dựng đứng nữa, rất là nhiều nguy cơ là xảy ra cái tai nạn thứ cấp.
Mặc dù là như vậy nhưng mà chúng tôi cũng phải cố gắng.
Sức biết là nguy hiểm, biết là rất là nhiều thứ nó không an toàn.
Nhưng mà chúng tôi cũng hy sinh bản thân mình để vào đưa những cái nạn nhân đó ra.
Cố gắng trong một cái hoàn cảnh là gọi là kinh hoàng, phải nói là dùng từ là kinh hoàng.
Mình ở đơn vị thì mình cũng có tập luyện những cái đội hình như thế.